Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Chủ trì họp hội đồng đánh giá công tác thi đua khen thưởng 6 tháng đầu năm.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất của Hội đồng.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Tổng kết công tác thi đua khen thưởng, điều quan trọng cần tổng kết là lòng dân, là niềm tin của nhân dân vào Đảng, Nhà nước.
Nhiều bộ ngành địa phương tổ chức phong trào thiết thực sáng tạo, tập trung giải quyết một số khâu yếu.
Nhất là tuyên truyền người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến.
Hoạt động của hội đồng đã bám sát phong trào chung, chỉ đạo kịp thời.
Tuy vậy, còn nhiều tồn tại bất cập đối với công tác thi đua khen thưởng cần lưu ý để chỉ đạo tốt hơn.
Cần đánh giá thẳng thắn sâu sắc hơn một số bất cập, không khoán trắng cho bộ phận thi đua khen thưởng ở các địa phương, các ngành.
Đặc biệt, chống bệnh thành tích trong thi đua khen thưởng là yêu cầu đặt ra.
Về định hướng trong thời gian tới, Thủ tướng chỉ rõ tình hình từ khủng hoảng y tế toàn cầu dẫn đến khủng hoảng kinh tế và tại nhiều nước.
Từ khủng hoảng kinh tế dẫn tới khủng hoảng xã hội, nhất là nạn thất nghiệp, đói kém.
Do đó không được chủ quan, không để dịch bệnh quay trở lại.
Đây là trách nhiệm rất lớn của hệ thống chính trị, chính quyền các cấp, đồng thời cố gắng không để đứt gãy nền kinh tế, bảo đảm tăng trưởng cần thiết.
Thủ tướng nhấn mạnh phát triển doanh nghiệp, giải quyết việc làm, đảm bảo an sinh xã hội là vấn đề rất lớn đặt ra mà hội đồng cần bám sát.
Để triển khai các hoạt động phong trào bằng các kế hoạch, chương trình hành động cụ thể.
Cán bộ làm công tác thi đua khen thưởng phải sát hơn nữa, cụ thể hơn nữa, bám vào địa bàn hơn nữa, chứ không chỉ nói qua cuộc họp.
Thủ tướng tán thành với đề xuất của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong việc phát động một số phong trào.
Như toàn dân tiết kiệm, dành nguồn lực phát triển kinh tế, khắc phục khó khăn.